Nhân dịp giỗ tổ Hùng Vương ngày 10 tháng 3 âm lịch, đơn vị lưu học sinh Việt Nam tại Trường Đại học Xã hội Quốc gia Nga.
Phối hợp với Trung tâm Thương mại Pasonuki của Nga và nhà hàng phở Enro của Việt Nam đã tổ chức chương trình.
Lễ hội ẩm thực và văn hóa Việt Nam hai nghìn.
Sự kiện đã thu hút nhiều lượt khách tham quan, hàng chục gian hàng đồ ăn Việt với các món ăn truyền thống như nem, phở, bánh cuốn.
Các loại chè, bánh bao, bánh nếp, bánh giò, hoa quả Việt luôn chật kín người thưởng thức.
Bạn bè Nga và quốc tế đến đây như được hòa mình trong không gian Việt, cùng tham gia các trò chơi dân gian như nhảy dây, múa lân, múa trống, múa sạp.
Lễ hội ẩm thực và văn hóa Việt Nam thực sự là một nhịp cầu nối tăng cường tình đoàn kết hữu nghị Việt Nam và Liên bang Nga.
Đây là một việc làm rất tốt đẹp, hướng về cội nguồn đất nước cũng như nâng cao hình ảnh của du học sinh Việt Nam tại Liên bang Nga.
Với cộng đồng du học sinh quốc tế.